Ngay sau khi truyền hình nhân dân phản ánh tình trạng hồ chứa nước sông Ray nằm trên địa phận xã Sơn Bình.
Huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu chuyển thành màu xanh, bốc mùi hôi trên diện rộng.
Thì đoàn khảo sát của Hội đồng Nhân dân tỉnh do ông Trần Văn Tuấn, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Làm trưởng đoàn đã tiến hành khảo sát tại khu vực hồ chứa nước sông Ray để tìm hiểu rõ về vụ việc.
Đoàn đã tiến hành khảo sát tại các khu vực đầu nguồn sông Ray, bờ đập, kênh dẫn, khu vực nuôi cá trên hồ.
Làm việc với ban quản lý hồ thuộc Trung tâm Khai thác Công trình Thủy lợi.
Theo ghi nhận vào thời điểm trên, hiện tượng tảo lam vẫn dày đặc toàn hồ chứa nước, khiến nước trong hồ trở thành một màu xanh ngắt.
Sau khi đi khảo sát, đoàn sẽ có tổng hợp báo cáo Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các ngành chức năng.
Lý tình trạng tảo lam tại hồ, kiểm soát chặt nguồn thải, đặc biệt là có giải pháp nhanh chóng loại bỏ tảo lam, tránh gây ô nhiễm nguồn nước.
Hồ sông Ray có diện tích trên 2.532 hectare.
Đây là công trình thủy lợi cấp quốc gia với dung tích khoảng 215 triệu mét khối.
Cung cấp nước cho sản xuất và hỗ trợ hồ Đá Đen trên địa bàn huyện Châu Đức và thị xã Phú Mỹ.
Trong việc cung cấp nước sinh hoạt cho dân cư tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.